Thưa quý vị, sau khi nới giãn cách, thành phố Hà Nội đang thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều hoạt động thiết yếu được mở cửa hoạt động trở lại, trong đó có các chợ.
Tuy nhiên, việc quản lý các chợ dân sinh, chợ tự phát ra sao khi mà tại đây công tác phòng chống dịch vẫn còn có những chủ quan lơ là?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chợ tự phát thuộc làng Đình Thôn, Mỹ Đình.
Hoạt động kinh doanh buôn bán hầu như đã trở lại bình thường sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách, chuyển sang chỉ thị 15.
Tuy nhiên, cả người dân và tiểu thương khi bán hàng lại quên mất khoảng cách.
Thậm chí có những tiểu thương đeo khẩu trang cho có hoặc là không đeo như thế này.
Nhiều người dân đi chợ cũng vô tư, không đeo khẩu trang.
Chợ đầu mối phía Nam, mỗi gian hàng đều có màn che ni lông để phòng dịch.
Nhưng với lượng người đi chợ đông, không hề có khoảng cách.
Nếu không đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín, nơi đây tiềm ẩn nguy cơ lây bệnh.
Dù ban quản lý chợ đã liên tục tuyên truyền nhưng vẫn không được mấy hiệu quả.
Thì vẫn có một số tiểu thương và người dân chủ quan lơ là.
Về ý thức của người bán hàng thì hiện tại là chúng tôi nhắc nhở cũng rất nhiều lần.
Và họ cũng đang dần dần đi vào cái nếp bán hàng theo.
Chống dịch. Và để tiến tới được tốt hơn nữa thì chúng tôi tăng cường lực lượng cán bộ nhân viên.
Tham gia chống dịch và nhắc nhở người dân thường xuyên, người bán hàng thường xuyên.
Để đảm bảo được là chống dịch được tốt hơn.
Thành phố Hà Nội có trên 400 chợ truyền thống và hàng trăm chợ tạm nằm xen lẫn trong các địa bàn dân cư.
Việc nới lỏng giãn cách đã tạo điều kiện cho lưu thông hàng hóa thuận lợi.
Nhưng cũng đặt ra các vấn đề về đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Thì theo tôi.
Cái này là trách nhiệm của phường, của quận mà sở tại của cái đó.
Nếu đã định hình phải cho nó hoạt động tử tế, giãn cách, đúng không? Khẩu trang.
Rồi vấn đề là phòng dịch, rửa tay tất cả các thứ phải làm.
Thì trong đó chợ phức tạp, nó nhiều ngành hàng lắm.
Đấy, thì tất cả những cái đó phải làm.
Rồi vấn đề thường xuyên là nhắc nhở và đề xuất kiến nghị về tiêm phòng cho bà con.
Bán lẻ nó đã tiếp xúc với hàng trăm hàng nghìn người một ngày.
Vai trò của chợ là thành phố phải xác định là một khâu bán lẻ rất quan trọng.
Và được đầu tư cho nó bài bản, kiểm soát nó chặt chẽ, đảm bảo văn minh thương mại và chống dịch.
Mua bán nhu yếu phẩm là việc làm thiết yếu của người dân.
Tuy nhiên, phải làm sao đảm bảo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế trong công tác phòng dịch cần được mỗi người chú trọng quan tâm.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh tuyên truyền, quản lý nhắc nhở địa bàn.
Để công tác phòng chống dịch Covid thực sự có hiệu quả trong thời điểm này.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần quy định rõ người có áp xanh được di chuyển.
Người có áp vàng hạn chế di chuyển và người có áp đỏ thì ở nhà.
Cụ thể, trong văn bản về ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch COVID-19 ký vào ngày 24 tháng 9.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Công an và các cơ quan liên quan.
Thống nhất dùng chung một ứng dụng phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Ứng dụng này phải đáp ứng được yêu cầu về thông tin dữ liệu và tạm thời được gọi.
Là ứng dụng phòng chống covid pc covid.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu cần quy định rõ người có áp xanh được di chuyển.
Người có áp vàng hạn chế di chuyển, người có áp đỏ thì không được di chuyển.
Khi triển khai ứng dụng mới thì tất cả người dân đã khai báo thông tin trên các ứng dụng trước đây.
Sẽ phải được tự động cập nhật chuyển sang ứng dụng mới, không phải khai báo lại từ đầu.
Các thông tin về sức khỏe, đi lại, tiếp xúc của người dân được quản lý tập trung.
Thống nhất và chỉ phục vụ cho mục đích phòng chống dịch, đảm bảo an toàn thông tin.
Không được sử dụng vào bất kỳ mục đích nào khác.
Tại một số địa phương trên cả nước hiện nay đã đưa vào sử dụng hệ thống camera để quét mã QR.
Khai báo di chuyển nội địa tại các trạm chốt kiểm soát dịch.
Đây là phần mềm được ứng dụng được chạy trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do Bộ Công an triển khai xây dựng.
Việc quét thông qua camera này đã tăng tốc độ xử lý tự động của hệ thống kiểm soát di chuyển.
Giúp cho xử lý nhanh chóng để người dân tránh ùn tắc.
Và tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã chuyển sang áp dụng chỉ thị 15 từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Tuy nhiên, tại 22 cửa ngõ lớn ra vào thành phố đều duy trì trạm chốt kiểm soát dịch bệnh.
Người dân đi qua đây, ngoài các giấy tờ ra vào thành phố theo quy định.
Bắt buộc đều phải tiến hành khai báo di chuyển nội địa trên ứng dụng VNeID.
Hoặc qua website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Công dân sau khi kê khai được cấp một mã QR.
Camera tự động quét mã QR này.
Sau gần nửa tháng triển khai, người dân đã thích nghi với cách thức kê khai này.
Quét mã cho camera này anh cảm thấy nhanh và tiện lợi cho mọi người.
Thì nó tiện hơn so với quét bằng điện thoại đấy.
Nó hạn chế được tiếp xúc với cả cán bộ trực chốt, với cả nó nhanh.
So với việc sử dụng điện thoại như trước đây.
Thì việc dùng camera này sẽ chỉ mất từ 2 đến 5 giây để quét mã QR.
Đồng thời đảm bảo được 100% người dân khi qua chốt đều phải quét mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Camera được đặt cố định, giữ được khoảng cách tối đa là 30 mét.
Qua đó hạn chế tiếp xúc gần giữa cán bộ với công dân, tránh gây nguy cơ lây nhiễm.
Thông tin mà mã QR sau khi quét ngay lập tức được truyền đến hệ thống.
Để nhận diện thông tin, kịp thời xác định nhân thân người lưu thông.
Và ngăn chặn kịp thời F0 nếu có vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Thực hiện được cái camera kiểm soát cái mã QR code ấy, thì nó có được cái tiện ích là cái việc mà người dân đi qua.
Thì quét qua camera đó thì cái tốc độ quét nó nhanh.

cái thứ hai nữa là tiếp xúc giữa cán bộ kiểm soát bằng smartphone của cán bộ
Giữa cán bộ kiểm soát và người dân sẽ ít hơn.
Thì cái nguy cơ lây nhiễm là sẽ hạn chế hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, qua phần mềm VNeID và quét mã QR tại 100 chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 đã phát hiện 607 lượt nghi nhiễm covid mười chín.
Trong đó xác minh được 199 trường hợp và có 112 trường hợp đang là F0.
Công an tỉnh Tây Ninh cũng đã đưa vào sử dụng hệ thống camera quét mã QR.
Tại 4 điểm kiểm soát trọng điểm phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Cùng với camera được sử dụng để quét mã QR.
Người dân có thể đồng thời đưa tài liệu, giấy tờ lên camera để cán bộ chốt kiểm tra khi có yêu cầu.
Công dân khi đi qua các chốt chặn của lực lượng kiểm soát.
Thì công dân sẽ sử dụng được cái mã QR code qua các chốt chặn.
Thì được kiểm soát.
Rất là nhanh và tiện lợi cho người dân, tránh ùn tắc và tiết kiệm cho cái công tác phòng chống dịch.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Thời gian tới sẽ có văn bản đề nghị công an các tỉnh thành phố.
Triển khai việc đưa hệ thống camera quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Vừa đáp ứng yêu cầu rút ngắn về thời gian khi công dân lưu thông qua các chốt.
Vừa đồng bộ quản lý thông tin di biến động của công dân.
Hỗ trợ công tác khoanh vùng, truy vết, phòng chống dịch bệnh.